Vào lúc 20 giờ ngày 14 tháng 12, tàu cứu nạn Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cứu nạn các thuyền viên gặp nạn trên tàu BV 9496 TS vào bờ an toàn.
Trước đó, sáng ngày 13 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin từ đại diện chủ tàu cá BV 9496 TS là ông Lê Đức Trường.
Trú tại thành phố Vũng Tàu cho biết, do ảnh hưởng của thời tiết xấu, tàu cá bị sóng đánh lật.
Vào lúc tàu gặp nạn, trên tàu có 16 thuyền viên, sau đó 13 thuyền viên đã được tàu cá hoạt động gần đó cứu sống, còn lại 3 thuyền viên mất tích.
Thời điểm tàu cung cấp thông tin, tàu bị nạn trôi giạt trên biển cách mũi Vũng Tàu khoảng 26 hải lý về phía đông nam, cần được cứu nạn khẩn cấp.
Công tác tìm kiếm ba thuyền viên mất tích vẫn đang được các lực lượng chức năng tiến hành khẩn trương.